Lực giảm thiểu ô nhiễm từ hoạt động của các làng nghề, nhiều địa phương đã quyết liệt thực hiện các biện pháp như di rời, xây dựng các khu sản xuất tập trung, đổi mới công nghệ sản xuất.
Tuy nhiên, hiệu quả từ những hoạt động đó vẫn chưa cao bởi nguồn thải từ các làng nghề hiện nay càng nhiều, gây áp lực lớn lên môi trường.
Có thể thấy, việc xử lý nguồn thải trước khi thải ra môi trường là điều tiên quyết để có thể giảm thiểu tình trạng ô nhiễm từ các làng nghề như hiện nay. Gia đình ông Phùng Xuân Khoa sinh sống bằng nghề làm miến rong tại xã Dương Liễu, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội đã 30 năm. Vài năm gần đây,
Vào mùa sản xuất, mỗi ngày làng nghề Dương Liễu chế biến hàng trăm tấn rong giềng, thải hơn 10.000 mét khối nước thải trực tiếp ra môi trường.
Lượng nước thải lớn và không qua hệ thống xử lý nên tất cả các kênh, mương tại làng nghề đều bị phủ một màu đen kịt.
Đây cũng là môi trường thuận lợi cho ruồi muỗi, vi khuẩn phát triển nhanh chóng.
Không chỉ nước thải mà cả chất thải rắn từ quá trình chế biến cũng được xả thẳng ra hệ thống kênh mương.
Việc này vẫn diễn ra suốt nhiều năm qua và lượng thải thì ngày càng nhiều bởi sự phát triển của làng nghề.
Huyện Hoài Đức hiện có 51 trên 53 làng có nghề, trong đó có 3 làng chế biến tinh bột gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng là Dương Liễu, Minh Khai, Cát Quế.
Để khắc phục ô nhiễm, chính quyền huyện Hoài Đức cũng đã đưa ra các giải pháp như tuyên truyền vận động người dân ý thức trong sản xuất và xây dựng cụm công nghiệp Dương Liễu.
Địa phương. Và quan trọng nhất vẫn là ý thức từ chính người dân. Mong rằng trong thời gian tới sẽ có nhiều dự án xây dựng các nhà máy xử lý nước thải tại các làng nghề và chính những chủ cơ sở sản xuất.
Cũng sẽ nâng cao ý thức của mình để môi trường của các làng nghề sẽ được bảo đảm và việc sản xuất.
Sẽ trở nên bền vững hơn. Thưa quý vị và các bạn, trong bối cảnh khan hiếm nguồn nước, biến đổi.
Khí hậu đe dọa đến an ninh lương thực như hiện nay thì việc thay đổi phương thức sản xuất, thích ứng.
Với điều kiện khí hậu là điều vô cùng quan trọng và thiết thực. Nhiều quốc gia hiện nay đã áp dụng.
Những mô hình canh tác độc đáo, biến điều tưởng như không thể thành có thể. Và tại nông trại Sandop.
Ở nước Úc, chỉ bằng nước biển và ánh sáng mặt trời, họ đã có thể thu hoạch và phân phối một lượng lớn.
Cà chua cho cả nước Úc. Xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu phương pháp canh tác độc đáo này.
Qua chính lời chia sẻ của những người đã tạo nên trang trại đặc biệt này.
Chúng ta đang có mặt tại một nhà kính có diện tích 5 hecta của chúng tôi. Đây là một phần nhỏ trong số 20 hecta diện tích trang trại.
Mà chúng tôi xây dựng tại nước Úc. Xung quanh tôi đang là 180.000 cây cà chua được trồng trong nhà kính. Mỗi ngày luôn có hai xe trọng tải lớn chở cà chua từ nơi này đến hệ thống siêu thị Coles và phân phối đi toàn quốc.
Đây được coi là nơi đầu tiên trên thế giới khai thác năng lượng mặt trời với mục đích khử muối trong nước biển. Từ đó chúng tôi tạo ra nước sạch và tưới cho cây trồng của mình.
Khi mặt trời bắt đầu ló dạng từ dãy Flinders Ranges, những tấm gương này sẽ phản chiếu năng lượng mặt trời đến một điểm trung tâm của tòa tháp.
Trên đỉnh tòa tháp này bạn sẽ thấy một ánh sáng lớn. Về cơ bản, luồng sáng đó là sự tập trung của nguồn năng lượng mặt trời tích tụ được từ các tấm kính lên thẳng điểm trung tâm của tháp.
Việc tôi hợp tác với anh Rainier và bắt đầu thực hiện dự án này là điều hết sức ngẫu nhiên. Chúng tôi đều hết sức cân nhắc đến sự gia tăng dân số hiện nay, nên chúng tôi nghĩ cần phải giải quyết được vấn đề thiếu lương thực, thiếu nước, thiếu năng lượng.
Cách nhà kính này khoảng 5 km là khu Spencer Gulf. Tại đó chúng tôi đưa nước biển qua hệ thống ống nước ngầm và đi vào hai máy bơm đầu tiên. Sau đó nước sẽ được bơm đến bộ phận chưng cất đa hiệu ứng. Tại đó, nước biển sẽ được xử lý để trở thành nước sạch hoàn toàn.
Với nông nghiệp truyền thống, tất cả những chi phí đầu vào hầu như đều phải tận dụng hết khi sản xuất, và như vậy rất bất ổn. Chính vì vậy nên chúng tôi đã nghĩ rằng sao mình không thử vượt ra khỏi mô hình trồng trọt thông thường.
Chúng tôi đã xây dựng một cơ sở thí điểm vào năm 2009. Lúc đó chúng tôi chỉ có hai nhân công, sau đó, chậm mà chắc, chúng tôi phát triển qua từng năm một.
Giờ đây chúng tôi đã có thể có được những thứ tốt nhất, đó là bởi dù chúng tôi chỉ phát triển từ một công ty nhỏ, nhưng mặt khác, chúng tôi được hưởng lợi từ những nhà đầu tư lớn và đáng tin cậy. Because we are a
So it's very, very important that this is looking good. Đây là thời điểm mà quả bắt đầu định hình nên nó rất quan trọng. Điều cần để ý ở giai đoạn này là màu lá, sự chắc khỏe và độ dày của ngọn cây, quá trình phát triển của cây. And what we're looking for here is we're looking at the color of the leaves, we're looking at the strength.
Chất dinh dưỡng cho cây sẽ được đi qua hệ thống tưới nhỏ giọt. Hệ thống này cung cấp nước và các dưỡng chất cần thiết.
Cứ mỗi tuần chúng tôi lại thu hoạch một đợt quả chín và lại chờ rồi thu hoạch vào tuần tiếp theo.
Mối liên hệ với hệ thống siêu thị Coles rất có ý nghĩa với chúng tôi. Chúng tôi đã có đối tác tốt nhất trong quá trình hoạt động của trang trại.
Bởi chúng tôi làm mọi thứ trong môi trường có kiểm soát, chúng tôi biết rõ vốn đầu vào cụ thể là bao nhiêu và việc trồng trọt dựa trên cơ sở linh động.
Chúng tôi cung cấp những sản phẩm chất lượng cao một cách nhất quán, với mức giá bán ra tốt nhất cho người tiêu dùng.
Chúng tôi có thỏa thuận 10 năm là bình ổn giá cả mặt hàng cà chua. Đổi lại, chúng tôi sẽ được mở rộng diện tích canh tác trên vùng đất này.
Thời tiết ảnh hưởng rất nhiều đến việc trồng trọt và chất lượng của quả, đặc biệt là khí hậu ở Úc có rất nhiều diễn biến thời tiết bất thường.
Như vậy thì các nhà phân phối như siêu thị Coles buộc phải tìm kiếm các sản phẩm chất lượng hoặc lựa chọn không phân phối.
Chính vì vậy mà trang trại Sundrop cũng là một trong những đối tác rất đáng tin cậy trong việc cung cấp sản phẩm cà chua đạt yêu cầu.
Trang trại Sundrop được hình thành dựa trên 3 tiêu chí. Chúng tôi sản xuất ra những quả cà chua có chất lượng vượt trội, tốt hơn cho người sử dụng, với giá thành ưu đãi hơn trong suốt quanh năm.
Những gì chúng tôi thực hiện trong tương lai có thể sẽ còn thay đổi nhiều hơn so với cơ sở trang trại hiện nay, nhưng ba yếu tố cốt lõi mà chúng tôi theo đuổi sẽ không bao giờ thay đổi. What we do in the future may not look exactly like this facility in Port Augusta, but it'll always have those core tenets, that triple bottom line nature of the
Bất kể là đối với loại quả nào, đơn cử như trang trại dâu ở Tennessee.
Hay trang trại hồ tiêu ở Bồ Đào Nha. Tôi nghĩ đó chính là tinh thần để tạo dựng nên những điều mà chúng tôi đang thực hiện.
Chiến dịch 7 ngày.
Thách thức được phát động mới đây nhằm kêu gọi mọi người hãy thay đổi những hành động quen thuộc thường ngày gây tác động xấu đến môi trường.
Và thay vào đó là những hoạt động sống xanh, góp phần bảo vệ môi trường là nội dung trong mục Sống xanh mà chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn ngay sau đây.
Anh Võ Tuấn Sơn là một trong rất nhiều người đã cùng ký cam kết tham gia chiến dịch 7 ngày thách thức do Liên Hợp Quốc cùng Đại sứ quán Thụy Điển.
Và Trung tâm Sống và Học tập vì Môi trường và Cộng đồng tổ chức.
Sử dụng phương tiện xanh trong giao thông là một trong ba phần của chiến dịch này.
Và anh Tuấn Sơn đã lựa chọn thách thức này để thực hiện trong chiến dịch 7 ngày thách thức.
Mình nghĩ là đối với cái thách thức này cụ thể thì nó có một cái sự đa dạng về hoạt động như là kể cả ăn ở hay là đi lại hay là sống.
Thì trong cái ba cái loại đấy thì mình có thể chọn một loại để mình sử dụng.
Ví dụ như là mình có thể bỏ túi ni lông hoặc là mình bắt đầu từ những nhỏ nhất như là giảm bớt.
3 ngày mình ăn rau thôi, mình không ăn thịt nữa thì cũng là một cách để có thể tham gia thử thách này rồi.
Nên mình không nghĩ là khó, mình nghĩ là mình có thể bắt đầu từ những cái nhỏ nhất thôi, chứ không cần phải những cái to to to lớn làm gì.
Chiến dịch 7 ngày thách thức là lời kêu gọi hành động gửi tới các cá nhân trên toàn thế giới.
Thực hành lối sống bền vững nơi đô thị.
Nhằm cải thiện chất lượng.
giải pháp cuộc sống
Thúc đẩy việc thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững và hưởng ứng Ngày Trái đất năm 2018 với chủ đề Chấm dứt ô nhiễm rác thải nhựa.
Thử thách được thực hiện trong 7 ngày.
Bao gồm các giải pháp bền vững và thực tế.
Tập trung vào ba nhóm hoạt động như ăn uống, đi lại và sống bền vững.
Qua đó duy trì lối sống tiết kiệm, hạn chế tối đa xả thải bảo vệ môi trường.
Kết quả của chiến dịch là hành động của người Việt Nam, cách chúng ta sống, cách chúng ta ăn và cách chúng ta di chuyển.
Việc vượt qua những thách thức đã được lựa chọn sẽ tác động tốt đối với môi trường.
Việc xây dựng một lối sống thông minh và bền vững bắt đầu từ chính bạn và tôi.
Có thể thấy đơn giản như việc không dùng các sản phẩm từ nhựa mà dùng các sản phẩm thay thế.
Chung tay xây dựng các giải pháp để thay đổi và lựa chọn sự thay đổi thiết thực với bạn.
Bạn sẽ tự hỏi bản thân có thể thay đổi điều gì.
Ở nơi chúng ta sinh sống.
Và có thể những điều thay đổi nhỏ này sẽ ảnh hưởng tới tương lai.
Cái thông điệp của 7 ngày sống xanh này nó rất gần gũi với cả người Việt Nam.
nó bắt đầu từ tất cả những hoạt động mà người việt nam chúng ta có thể làm được
Và đặc biệt là rất là nhiều hoạt động bản thân trong cuộc sống của chúng ta hay bản thân trong gia đình của chúng ta nó đã rất là thân thiện với cả môi trường.
Làm thế nào để cho chúng ta duy trì được những cái thói quen, những cái truyền thống đó thì đấy là cái điều mà chúng tôi mong muốn thực hiện qua chiến dịch này.
Người tham gia chiến dịch có thể tự thực hiện và cam kết với chính bản thân mình.
Hoặc có thể tham gia vào các nhóm, các tổ chức có cùng một hoặc ba lựa chọn để thách thức phù hợp với điều kiện sống.
Trong quá trình thực hiện, người tham gia có thể chia sẻ quá trình thực hiện với bạn bè, gia đình hay các trang mạng xã hội.
Để lan tỏa ý thức thay đổi phương thức sống xanh vì môi trường.
Ra trái đất thì không cần con người.
Nhưng con người rất cần trái đất.
Nó chỉ là một ngôi nhà chung của tất cả chúng ta.
Vâng, hãy cùng với Mỹ Linh cam kết tham gia 7 ngày thách thức.
Đó là ăn sạch, đó là giảm khí thải, đó là tắt bóng đèn.
Và hãy sử dụng năng lượng một cách hiệu quả để cùng nhau thay đổi hành vi để bảo vệ trái đất của chúng ta nhé.
Ngày thách thức là sáng kiến của Thụy Điển đã được thực hiện thành công ở Kenya, Brazil, Ấn Độ, Indonesia.
Từ đó những người tổ chức kỳ vọng chỉ bằng những hành động nhỏ nhưng con người vẫn có thể bảo vệ môi trường.
Và cùng chung tay vượt qua những thách thức về biến đổi khí hậu trong tương lai.
Chỉ cần mỗi chúng ta góp một hành động nhỏ nhưng thiết thực với môi trường.
Thì môi trường xung quanh chúng ta sẽ trở nên xanh hơn mỗi ngày.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng xin được khép lại.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào chương trình Vì môi trường bền vững kỳ sau.